Còn chưa đầy một tuần nữa là học sinh các cấp chính thức bước vào năm học mới 2017-2018.
Thời gian này, ngành giáo dục tỉnh Hà Nam và các địa phương trên địa bàn tỉnh đang khẩn trương chuẩn bị các điều kiện.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học, góp phần tích cực cho thực hiện tốt các mục tiêu phát triển giáo dục.
Nâng cao chất lượng dạy và học trong năm học mới.
So với quy mô của năm học 2016-2017, năm nay ở hầu hết các địa bàn trong toàn tỉnh Hà Nam.
Đều có sự biến động tăng về số lớp học và số học sinh.
Ở cấp mầm non, năm học này có khoảng 1.800 lớp, tăng 40 lớp so với năm học trước.
Cấp tiểu học có hơn 66 học sinh, tăng hơn 2.470 học sinh.
Riêng cấp trung học phổ thông, tuy số học sinh có tăng hơn so với năm học trước là hơn 300 học sinh.
Song quy mô lớp học vẫn cơ bản được giữ ổn định ở mức hơn 540 lớp.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị các điều kiện cho năm học mới của tỉnh Hà Nam.
Đã được ngành giáo dục.
Và các địa phương thực hiện tương đối bài bản, đội ngũ giáo viên và các em học sinh sẵn sàng bước vào năm học mới.